Tại huyện Tĩnh Gia, Viện Nghiên cứu Kinh Thành thuộc Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam cùng Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch và Trường Đại học Hồng Đức đã tổ chức báo cáo sơ bộ kết quả khai quật khảo cổ học tại chùa Am Các, xã Định Hải, huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa.
Chùa Am Các tọa lạc trên núi Các, dù vậy chùa Am Các cổ không còn tồn tại trên mặt đất nên gần 2 tháng qua, trường Đại học Hồng Đức phối hợp với Viện Nghiên cứu Kinh Thành mở 6 hố khai quật, thám sát khảo cổ học trên diện tích gần 543 m2.
Giới khảo cổ học đã phát lộ các di tích kiến trúc, xưởng sản xuất vật liệu xây dựng tại chỗ và thu được hàng nghìn di vật là bằng chứng chân thực xác định niên đại, địa điểm, các đơn nguyên trong quần thể di tích.
Căn cứ kết quả nghiên cứu khai quật khảo cổ học cùng các ý kiến nhận xét đánh giá, phân tích rõ hơn giá trị nổi bật của di tích, di vật.
Giới chuyên môn kết luận chùa Am Các hình thành vào thời Trần, thế kỷ 14 và phát triển mạnh mẽ thời Lê Trung Hưng, thế kỷ 18, là trung tâm tôn giáo tín ngưỡng lớn, giá trị lịch sử văn hóa, vai trò của Am Các Tự và các sơn cùng cảnh quan môi trường, khí hậu ở khu vực này xứng tầm danh lam thắng cảnh, di tích lịch sử quốc gia.